Hiện nay tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp, toàn huyện chỉ còn khoảng 500 hecta vườn quýt hồng đang cho trái.
Giảm hơn 300 hectare so với cùng kỳ năm trước.
Diện tích giảm kéo theo sản lượng quýt hồng của dịp Tết Nguyên đán năm nay cũng sụt giảm mạnh.
Đây là vườn quýt hồng đang cho trái của ông Võ Văn Quan.
Giám đốc hợp tác xã cây có múi xã Tân Phước, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Do ảnh hưởng từ dịch bệnh, vườn quýt hơn 3 m hai này đã bị hư hại và hao hụt khoảng 30%.
Theo tính toán, sản lượng vườn quýt Tết của ông Quan sẽ sụt giảm gần một nửa so với năm trước. Thì miếng vườn của tôi thì năm rồi đó là coi như 3.000 mét vuông thì tôi đạt là được 24 tấn, thì năm nay chắc có lẽ.
Trong đợt dịch bệnh những ngày qua, số diện tích quýt bị thiệt hại của nhà anh Phạm Văn 11 với hơn 4.000 m hai lên tới 80%.
Hiện tại nhà vườn này đã phải bỏ trái suy để cứu cây, đồng thời chiết nhánh từ cây bố mẹ để tái tạo lứa quýt mới.
Kỳ mà đâu tháng 3, tháng 4 gì đó rồi thúi rễ rồi tuôn trái xuống bớt hết 80%, còn lại là 20% là bây giờ còn trái có thể là ăn được.
Mà mình còn một số lại đó là đủ trả tiền phân thuốc à.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Lai Vung, từ đầu năm đến nay dịch bệnh hoành hành khá nặng, chủ yếu là bệnh vàng lá thối rễ.
Cụ thể, từ đầu năm đến nay, dịch bệnh đã gây thiệt hại cho gần 300 hectare quýt hồng trên 800 hectare của toàn huyện.
Ước sụt giảm sản lượng khoảng 10 tấn so với các năm trước.
Các năm trước đây thì mỗi năm thì cung ứng ra thị trường khoảng chừng 35 đến 40 ngàn tấn, có năm nó trên 40 ngàn tấn.
Bây giờ đã giảm sâu xuống còn khoảng 25 tới 30.
Thì ứng với cái sản lượng này có nghĩa là thị trường quýt hồng năm nay, nhất là cái thị trường Tết, có lẽ là sẽ có thiếu hụt.
Hiện tại một số nhà vườn tại Lai Vung đang thu hoạch quýt chín sớm hơn để bán ra thị trường với giá giao động từ 14 đến 15 nghìn đồng một kg.
Theo một số nhà vườn trồng quýt thì từ đây đến Tết Nguyên đán là thời điểm quýt dễ chết và hao hụt do ảnh hưởng của thời tiết và cây mang nhiều trái.
Do đó khả năng quýt hồng phục vụ thị trường Tết sắp tới sẽ bị thiếu hụt là rất lớn.